Và mời công chúng cùng khám phá kho báu cất giữ từ lâu nay và cho phép người xem có thể tải những tài liệu quý từ bảo tàng. Giải trí về văn hóa thì nó cũng là một cái nhu cầu rất là lớn, không chỉ ở trong nước.
Của hội sách online trong cái thời kỳ dịch dã, tức là khoảng tháng 3, tháng 4, thì chúng tôi cũng đã có được cái hiệu quả nhất định, tiếp cận được với đa dạng các cái đối tượng đọc sách. Thứ hai nữa là chúng tôi cũng mang lại những cái quyền lợi, những cái tạo điều kiện tốt nhất cho độc giả về mặt gọi là cái giá sách cũng được giảm rất là sâu. Cũng trong thời gian vừa qua, giống như các không gian nghệ thuật khác, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long đã tạm dừng đóng cửa do dịch Covid-19.
Tuy nhiên, Hoàng thành Thăng Long đã giới thiệu tour tham quan ảo 360 độ tại nhà và hầm D67 cùng triển lãm trực tuyến kỷ niệm 45 năm giải phóng miền Nam và 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bằng hình thức này, người xem sẽ được tìm hiểu về không gian kiến trúc cùng các thông tin chú thích đi kèm.
Còn với Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam cũng dừng phục vụ công chúng thưởng lãm ngay.
Công bố dịch COVID-19, tuy nhiên, bảo tàng đã chuyển hướng hoạt động trên mạng để giới thiệu những tác phẩm giá trị đến công chúng.
Trong thời gian vừa qua là dịch Covid rất là phức tạp nên là bảo tàng đã phải đóng cửa một thời gian khá là dài, dài nhất trong lịch sử bảo tàng mở cửa đấy.
Bảo tàng vẫn phải thực hiện cái chức năng là bảo quản, lưu giữ và phát huy giá trị truyền thống.
Bảo tàng chủ động thực hiện những cái trưng bày, những cái giới thiệu trực tuyến để giúp cho công chúng ở khắp nơi trên thế giới có thể tiếp cận được tác phẩm mỹ thuật mà không bị ngăn cản bởi dịch bệnh hay vì bất kỳ lý do gì.
Từ những cái lần đưa tin đầu tiên được đón nhận của công chúng nên cán bộ Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam rất là hào hứng và tiếp tục làm những cái công việc để phục vụ công chúng như vậy. Thì giới thiệu đến công chúng và được công chúng đón nhận, đấy là một cái điều mà thực sự là hạnh phúc và nó là một cái động lực.
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam là một trong những bảo tàng đầu tiên giới thiệu đến công chúng bảo tàng ảo tương tác 3D tại Việt Nam.
Bảo tàng ảo 3D được đánh giá là một bước đi đột phá trong hoạt động bảo tàng ở Việt Nam.
Bảo tàng ảo tương tác 3D có thể tham quan ở bất kỳ đâu, bất kỳ khi nào trên mạng Internet, qua các thiết bị di động.
Đẩy mạnh việc số hóa hình ảnh các sưu tập hiện vật, các tác phẩm nghệ thuật kèm với các giải thích, giới thiệu là một cơ hội tuyệt vời để quảng bá di sản văn hóa, mở rộng kết nối của bảo tàng với khách tham quan, khuyến khích khách tham quan tham gia vào quá trình sáng tạo và hình thành các giá trị văn hóa mới.
Ứng dụng công nghệ trong trưng bày và giới thiệu bảo tàng thì không phải thay thế được cho cái trưng bày thực, nhưng nó là một cái công cụ rất là hữu ích cho cái việc mà quảng bá, giới thiệu.
Giá trị di sản cũng như là hình ảnh của bảo tàng, hoạt động của bảo tàng tới rộng rãi công chúng hơn. Hai nữa là nhanh hơn và đặc biệt là phù hợp với các đối tượng mà học tập, làm việc mà gắn với Internet.
Hoàn thành vào tháng 2 năm 2020, dự án nghệ thuật công cộng Phúc Tân chưa có dịp giới thiệu một cách rộng rãi đến công chúng.
Nghệ sĩ Nguyễn Thế Sơn và nhóm nghệ sĩ đã thực hiện một buổi trò chuyện, thảo luận trực tuyến trên nền tảng Zoom.
Những buổi phê bình nghệ thuật như thế này thu hút một lượng lớn khán giả yêu nghệ thuật tham gia.
Khu vực Phúc Tân này tuy có vị trí ven sông Hồng lịch sử, nhưng bãi Phúc Tân nói riêng cũng như những khu vực chạy dọc ven sông lại chưa được ứng xử như mặt tiền thành phố như nhiều nước văn minh trên thế giới.
Khu vực này vẫn bị coi như mặt sau của thành phố, nơi người ta thoải mái xả rác hoặc những thứ phế thải ra đó.
Chính từ bối cảnh văn hóa đó, nhóm nghệ sĩ có ý tưởng thực hiện một dự án nghệ thuật công cộng ngay trên 250 mét bờ tường cũ.
Với 16 tác phẩm đặt liền nhau, tất cả được sâu chuỗi kể về câu chuyện xoay quanh cuộc sống con người ven sông Hồng.